các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thạnh, huyện Đức Trọng, 30 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ. Theo cáo trạng, vào lúc 17 h 30 phút ngày 4 tháng 7, đoàn kiểm tra liên ngành phòng chống dịch COVID-19 của huyện Đức Trọng đi kiểm tra việc chấp hành quy định về phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng trên địa bàn thị trấn.
Khi đến kiểm tra quán ăn Linh Nhi, số 72 Sư Vạn Hạnh, thị trấn Liên Nghĩa.
Thì phát hiện trong quán có một bàn gồm 9 người đang ăn uống, vi phạm quy định phòng chống dịch.
Trong lúc làm việc với chủ quán, Vũ Tiến Minh đã to tiếng thách thức.
Dùng tay hất về phía một thành viên đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Đức Trọng.
Tiếp đó Minh lại cầm ghế đập vào một cán bộ nhằm cản trở hoạt động của đoàn kiểm tra.
Hôm nay, lãnh đạo công an huyện Đan Phượng cho biết đang điều tra vụ việc một nhóm người cầm theo hung khí.
Xông vào sảnh trung cư hành hung cư dân tại khu đô thị Tân Tây Đô, xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Chiều tối ngày 30 tháng 10, camera an ninh tại sảnh tòa nhà HHB đã ghi lại được hình ảnh.
Một đối tượng dùng hung khí hành hung cư dân trước sự chứng kiến của bảo vệ tòa nhà.
Hôm chúng tôi trực ở đây là khi mà đang làm việc sổ sách thì nhìn thấy một người ở ngoài vào không phải là cư dân.
Vào đây để đuổi đánh cư dân trong này mà người ta đã có hung khí, cho nên khi mà thấy thì chúng tôi ra can ngăn.
Thì đồng thời xong rồi, sau khi xong trong khoảng 3 5 phút là có bốn đối tượng khác xông vào đánh tiếp.
Chúng tôi là thực ra là bảo vệ tài sản và an ninh trật tự ở đây, nhưng mà vì là đối tượng có hung khí.
Cho nên chúng tôi cũng không thể áp sát gần được.
Sự việc khiến người dân nơi đây hoang mang và bức xúc.
Cảm giác là rất là sợ, vì là sợ là khi mà mình đến mình không được an toàn ngay chính ngôi nhà của mình.
Họ có thể ngang nhiên và xâm nhập vào chính ngôi nhà của những cư dân ở đây để họ làm những cái chuyện như thế.
Không những là anh Trọng mà đã từng hành hung bác Lam, trưởng ban quản trị tòa nhà này một lần rồi.
Thì tôi rất là lo sợ điều đấy.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến vụ việc được xác định xảy ra từ khu vực khuôn viên của khu đô thị.
Nạn nhân để xe từ đêm ngày 29 tháng 10 đến tối ngày 30 tháng 10 thì quay lại lấy xe.
Thời điểm đó, xuất hiện một người đàn ông được cho là nhân viên trông xe đến nhắc nhở và hai người xảy ra tranh cãi.
Khi nạn nhân quay trở về sảnh tòa nhà thì bị hành hung.
Liên quan đến điểm trông giữ xe, người dân ở đây cho biết đã nhiều lần kiến nghị chính quyền địa phương kiểm tra tính hợp pháp của bãi xe này.
Nhằm đem lại quyền lợi chính đáng cho người dân.
Do mâu thuẫn về cái bãi đỗ xe, cái bãi đỗ xe là từ xưa nay nó là cái điểm nóng ở đây rồi.
Cái điểm nóng ở cái khu này rất bạn cá nhân tôi đã có từng là từng có đã có lần là tôi gửi xe, tôi đổ xe ngay ở chỗ trước cửa HHB được kia mà.
Cái anh bảo vệ anh cũng lại anh bắt tôi là phải đưa tiền nhưng mà tôi không đưa.
Tôi bảo tôi người HSB, sao tôi phải đưa tiền cho các anh?
Rất nhiều vụ xô xát ở đây rồi chứ không phải cứ một vụ.
Là người ta vào người ta làm.
Lập ngay rào chốt chặn hết các ngã xong thu tiền của người dân bất hợp pháp.
Mà chính quyền chả giải quyết đâu đến đâu.
Tôi thấy lại đâu lại đâu đấy.
Cứ vào dẹp được vài hôm dỡ barrier xong rồi đến mấy hôm lại đâu lại.
Thấy lại chắn lại rào chắn.
Gây bức xúc cho người dân chúng tôi rất nhiều.
Liên quan đến sự việc, hiện nạn nhân đang được điều trị tại bệnh viện.
Cơ quan chức năng cũng đang tiếp tục tiến hành xác minh, thu thập chứng cứ để điều tra.
Hiện tại đã xác định được một số đối tượng có liên quan.
Công an huyện Ea Ca tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố một trạm phó trạm kiểm lâm có hành vi nhận hối lộ để lâm tặc vào khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô, huyện Ea Ca phá rừng.
Đó là Vương Thế Cao, sinh năm 1981, trạm phó trạm số 5 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố đối với Hoàng Công Ý, trạm trưởng trạm kiểm lâm số 3 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô về hành vi nhận hối lộ.
Theo điều tra ban đầu, Ý được Ban Quản lý Khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô phân công làm tổ trưởng tổ truy quét các cá nhân tổ chức xâm hại đến rừng.
Tại các tiểu khu 623, 630 và vùng giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô với huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, trong hai đợt tổ chức truy quét ở vùng giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô với huyện Sông Hinh, Ý đã bàn bạc với Cao để cho nhóm của Ma Khanh.
trú tại tỉnh Phú Yên vào rừng thuộc khu bảo tồn khai thác gỗ trái phép.
Sau khi nhận được số tiền hối lộ 35 triệu đồng từ Ma Khanh, Ý đã đưa cho Cao 4 triệu đồng.
Nhóm của Ma Khanh gồm hàng chục người đã vào rừng khai thác gỗ trái phép với quy mô lớn, vận chuyển chót lọt đi tiêu thụ, kiếm lời hàng trăm triệu đồng để chia nhau tiêu xài.
Một đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề trên địa bàn thành phố Nha Trang vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Bước đầu tạm giữ 4 đối tượng cùng nhiều tài liệu và tăng vật có liên quan.
Theo đó, vào lúc 16 h 30 phút ngày 31 tháng 10, các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Khánh Hòa và Công an thành phố Nha Trang tổ chức kiểm tra đồng loạt 15 địa điểm có hoạt động đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng lập biên bản bắt người phạm tội quả tang tại 4 điểm, lập biên bản sự việc tại 11 điểm về hành vi tổ chức đánh bạc.
Cơ quan công an tạm giữ 4 đối tượng gồm Phan Thị Mai Hà, trú tại phường Vạn Thắng, Phan Quốc Quỳnh, trú tại xã Diên Điền, huyện Diên Khánh, Mai Thị Thanh Xuân, trú tại phường Phước Tiến, Huỳnh Thị Trúc Thi, trú tại phường Phước Hòa.
Cùng hơn 615 triệu đồng, 23 điện thoại, một dàn máy tính, một máy tính xách tay, ba máy in cùng nhiều sổ sách và phơi ghi số đề.
Điều tra bước đầu cho thấy là một số điểm tổ chức mua bán lô đề sau đó đã chuyển toàn bộ tịch đề và tiền cho Phan Thị Mai Hà thông qua mạng xã hội Zalo và vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có kế hoạch triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn thành phố vào năm 2021 và 2022.
Theo kế hoạch thì Hà Nội sẽ triển khai tiêm vaccine cho toàn bộ trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17.
Bao gồm cả trẻ đi học hoặc không đi học, có chỉ định sử dụng vaccine theo khuyến cáo của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Thành phố triển khai tiêm cho trẻ ngay khi tiếp nhận vaccine và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Với mục tiêu là trên 95% trẻ từ 12 đến 17 tuổi sống trên địa bàn thành phố Hà Nội được tiêm chủng đủ mũi vaccine COVID-19 theo từng đợt phân bổ vaccine của Bộ Y tế.
Thời gian triển khai dự kiến sẽ diễn ra trong quý 4 của năm 2021 và đến hết quý 1 của năm 2022.
việc triển khai theo lứa tuổi từ mười năm đến hai mươi tuổi
Cao đến thấp, tức là tiêm trước cho lứa tuổi từ 16, 17 và hạ dần độ tuổi, theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch của thành phố.
Nhiều địa phương ở miền Tây như là Bạc Liêu, Cần Thơ, An Giang, Hậu Giang đồng loạt kích hoạt các biện pháp mạnh để phòng chống dịch khi mà các ổ dịch và các ca mắc cộng đồng đang tăng nhanh.
Một trong những địa phương có số ca mắc mới tăng đột biến là Bạc Liêu.
Chỉ trong 6 ngày, trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu số ca tử vong tăng gần gấp rưỡi so với gần 5 tháng qua.
Và số ca mắc mới cũng xấp xỉ con số của gần 5 tháng qua cộng lại.
Đáng chú ý, vào ngày 31 tháng 10, trong số 414 ca mắc mới ghi nhận trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu thì có đến 143 trường hợp ghi nhận tại cộng đồng.
Chưa hết, trong ngày này còn ghi nhận 81 trường hợp mắc COVID-19 có độ tuổi dưới 18.
Ngoài Bạc Liêu thì các tỉnh thành trong vùng như Cần Thơ, An Giang, Bến Tre, Cà Mau liên tục ghi nhận số ca mắc mới tăng, đặc biệt là số ca phát sinh trong cộng đồng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, khi các ca mắc mới trong cộng đồng gia tăng, các địa phương ở miền Tây đang tăng cường các giải pháp phòng chống, rà soát, đánh giá lại mức độ dịch trên địa bàn để xác định lại cấp độ dịch.
Một số địa phương như Vĩnh Long, Cần Thơ và hàng loạt đơn vị cấp huyện, xã, phường, thị trấn đã nâng cấp độ dịch từ cấp độ 1 lên cấp độ 2, thậm chí là nâng lên cấp độ 3 và cấp độ 4 ở các nơi có các ổ dịch trong cộng đồng.
Trong khi đó tại tỉnh Bắc Giang, sau khi phát hiện hai ca nhiễm COVID-19 là công nhân làm việc tại xưởng D của công ty Luxshare ICT, sinh sống tại tổ dân phố My Điền 3 và tổ dân phố Ninh Khánh, thị trấn Nánh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Việt Yên và thị trấn Nánh đã khẩn cấp điều tra truy vết, lập chốt kiểm soát và lấy mẫu xét nghiệm nhiều lần toàn bộ người dân trên địa bàn.
Đây là lần thứ hai sau 3 ngày phải tầm soát.
Xét nghiệm COVID-19 cho toàn bộ công nhân, người dân ở trọ tại My Điền 3, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Công tác lấy mẫu xét nghiệm vẫn đảm bảo phòng chống dịch.
Sau khi có ca F0 xuất hiện trên địa bàn, được sự quan tâm hướng dẫn của Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch của huyện và các cơ quan chức năng của huyện.
Và ban chỉ đạo thị trấn Nánh đã triển khai cái việc phong tỏa kịp thời hai cái khu nhà trọ, truy vết nhanh các F liên quan đến ca F0 này.
Trên cơ sở đó thì triển khai đến tổ Covid cộng đồng của tổ phố Mỹ Điền 3 tuyên truyền vận động nhân dân cùng truy vết với ban chỉ đạo của thị trấn.
Qua rà soát sơ bộ, lực lượng chức năng đã truy vết được 60 F1, hơn 300.